Do ảnh hưởng của bão số 12, ngày 4 tháng 11 trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Làm nhiều cây cối, một số tuyến đường bị ngập nước. Vùng ven biển của tỉnh Quảng Nam gió rất mạnh.
Làm cây cối ngã đổ, nhiều hàng quán ven biển bị sập. Hiện tại các ngành chức năng của địa phương.
Trong tỉnh đang khẩn trương triển khai các biện pháp đối phó với diễn biến phức tạp của thời tiết.
Bảo đảm an toàn tài sản, tính mạng cho người dân.
Đến cuối giờ chiều ngày 4 tháng 11, tại nhiều địa phương ở tỉnh Quảng Nam như huyện Duy Xuyên.
Thành phố Tam Kỳ, huyện Núi Thành có nhiều cây cối, bảng hiệu cũng bị gió quật ngã nằm giữa đường.
Đặc biệt tại xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, do bão làm hơn 40 ngôi nhà bị hư hỏng.
Người dân bị thương phải nhập viện. Do mưa lớn kéo dài kèm theo thủy điện xả lũ đã làm cho.
Nhiều tuyến đường ở vùng đông huyện Duy Xuyên bị ngập hơn nửa mét, gây ách tắc giao thông.